Tất cả các loại hải sản ở 4 tỉnh miền Trung và 3 tỉnh mẫu trứng.
Bao gồm Hải Phòng, Khánh Hòa, Bà Rịa Vũng Tàu đều không phát hiện bất kỳ mẫu nào có cyanua.
Các chỉ số khác như thủy ngân, cadimi, chì, chrome, arsen và sắt trong hải sản đều nằm trong giới hạn cho phép.
Đây là thông tin được đưa ra tại buổi giao ban báo chí.
Ban Tuyên giáo Trung ương thông tin về môi trường biển.
Và việc khai thác sử dụng hải sản tại vùng biển Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị và Thừa Thiên Huế.
Bên cạnh đó, tất cả các mẫu hải sản tầng nổi tại 4 tỉnh miền Trung đều không phát hiện mẫu nào có phenol.
Phát hiện 132 trên 1.040 mẫu hải sản của 4 tỉnh miền Trung có phenol.
Bao gồm ghẹ, tôm, tôm tít, ốc, mực, cá đuối, cá đục, bạch tuộc, cua đá là các loại hải sản sống ở tầng đáy.
Phân bố 132 mẫu hải sản có phát hiện phenol đều nằm trong vùng từ 5 đến 25 km.
Với tỷ lệ mẫu nhiễm cao nhất tại Hà Tĩnh và Quảng Bình.
Tại cuộc họp, Bộ Y tế kết luận. Tất cả các hải sản như cá ngừ, cá thu, cá nục, các loại cá chỉ vàng, cá bạc má, cá hố, cá bò, cá cam, cá trích, cá đối, cá cơm và các loại hải sản khác sống ở tầng nổi, hải sản tại đầm nuôi của 4 tỉnh miền Trung đều đảm bảo an toàn để sử dụng làm thực phẩm. Đối với các hải sản như ghẹ, tôm, tôm tít, ốc mực.
Các hải sản như ghẹ, tôm, tôm tít, ốc, mực sống ở tầng đáy trong vòng 13,5 hải lý chưa bảo đảm an toàn sử dụng làm thực phẩm.
Vì thế, Bộ Y tế cũng đề nghị không sử dụng hải sản ở tầng đáy theo danh mục của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đối với hải sản đánh bắt về các tỉnh cần kiểm tra giám sát để phân loại.
Đối với hải sản tầng đáy, cần phải kiểm nghiệm trước khi lưu thông.
Riêng muối hiện nay cơ bản an toàn nhưng vẫn cần phải kiểm nghiệm trước khi nhập kho.
Trong 20 hải lý trở vào thì khai thác hải sản trên cái tầng nổi, còn cái tầng chìm thì chưa khai thác.
Nhưng trong cái vùng 20 hải lý đó, theo cái công bố của Bộ Tài nguyên Môi trường.
Có 3 khu vực là chưa an toàn, kể cả nước trên tầng nổi và tầng đáy.
Nên chúng tôi đã hướng dẫn là tạm thời chưa khai thác cả tầng nổi và tầng đáy ở ba cái khu vực.

Tài nguyên và Môi trường cũng cho biết chất lượng môi trường nước biển tại các khu vực quan trắc.
Đã đạt quy chuẩn đối với vùng bãi tắm, thể thao dưới nước, nuôi trồng thủy sản và bảo tồn thủy sinh.
Riêng ba khu vực cách bờ 1,5 km.
Hòn Sơn Dương của Nhật Lệ, Hòn Sơn Trà có một số thông số trong nước biển cao hơn.
So với các khu vực khác cần tiếp tục giám sát.